Thưa quý vị, từ hai bệnh nhân dương tính với SARS-CoV-2 về Hà Tĩnh từ Bình Dương được phát hiện vào ngày 5 tháng 6.
Đến nay chỉ sau hơn một tuần, tỉnh này đã có đến 47 ca mắc COVID-19, 5 huyện, thành phố, thị xã buộc phải cách ly y tế các khu dân cư để tập trung khoanh vùng dập dịch.
Hiện tình hình dịch bệnh trên địa bàn tỉnh Hà Tĩnh đang có những diễn biến hết sức phức tạp, các giải pháp phòng chống dịch vẫn đang được chính quyền địa phương gấp rút triển khai.
Chốt cách ly y tế tổ dân phố 6, huyện Thạch Hà vừa được thiết lập trưa nay. Hiện trên địa bàn huyện Thạch Hà đã có 15 ca mắc Covid-19 rải khắp các xã, thị trấn.
Công tác truy vết lấy mẫu xét nghiệm của các đối tượng F1, F2 được triển khai suốt những ngày qua, song vẫn chưa khống chế được dịch bệnh. Trước hết chúng tôi tập trung cao với phương châm 4 tại chỗ. Thứ hai nữa là thực hiện cái việc rà soát F1, F2, F3 nhanh chóng khi có F0 xuất hiện. Và đến nay thì đã kích hoạt.
Cách ly tập trung. Cái thứ hai là chúng tôi thực hiện cái kê khai điện tử đối với những công dân đi đến các cái vùng có liên quan đến vùng dịch.
Chỉ trong ngày hôm nay, Hà Tĩnh đã phát hiện thêm 16 bệnh nhân mắc Covid-19. Đa phần các bệnh nhân này trước đó đều đi tắm biển tại huyện Lộc Hà.
Với lịch trình di chuyển khá phức tạp và khai báo y tế chưa trung thực đã khiến công tác truy vết của ngành y tế gặp rất nhiều khó khăn.
Các tổ chức như công an, quân sự, dân quân tự vệ và đội trật tự đô thị đã ra quân một cách quyết liệt để xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Đối với các cái biện pháp mà không đảm bảo các cái điều kiện tiêu chuẩn theo cái 5K của Bộ Y tế.
Hiện Hà Tĩnh đang tập trung đồng bộ các giải pháp nhằm phát hiện sớm các đối tượng F0, cách ly các đối tượng F1 và F2.
Bảo đảm mỗi đối tượng F1 sẽ được ở một phòng, không để lây lan chéo trong khu cách ly.
Đồng thời, tỉnh Hà Tĩnh sẽ xử lý nghiêm các trường hợp khai báo không trung thực.
Trong thời gian vừa qua là kê khai y tế không rõ ràng.
Thứ hai là khi đã về quê thì lại đi nhiều nơi.
Là không chấp hành thì là cách ly tại gia đình.
Thì đó là một cái mà có thể nói rằng là chúng tôi đang còn tập trung là phải xử lý nghiêm với những các cái trường hợp này.
Hiện tỉnh Hà Tĩnh đã thành lập các điểm xét nghiệm dịch vụ COVID-19 bằng test nhanh kháng nguyên cho cộng đồng.
Việc xét nghiệm test nhanh đã được thực hiện miễn phí cho người dân ở trong vùng tâm dịch.
Giải pháp này sẽ góp phần phát hiện sớm các trường hợp dương tính để khống chế, cách ly kịp thời.